Số 29 NQTU ngày 26 tháng 9 năm 2022 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an Hà Nam thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và thành lập ban chỉ đạo của tỉnh do đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
và chỉ đạo các đơn vị trong công an tỉnh trên cơ sở đề án thành phần theo hệ lực lượng của bộ công an để nghiên cứu và xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện trong công an tỉnh

Các đề án thành phần nhằm xây dựng.

Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã hoàn thành việc quán triệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương đến cấp ủy lãnh đạo, cán bộ đảng viên các đơn vị trực thuộc, góp phần nâng cao nhận thức, xác định trách nhiệm trong quá trình triển khai thực hiện. Công an thành phố chỉ đạo các chi bộ trực thuộc của công an thành phố đã phối hợp chặt chẽ với các chi bộ của phường xã, đặc biệt là các xã mới được thành lập để quan tâm với các chi bộ mới thành lập để hướng dẫn các chi bộ.

Nhận thức sâu sắc về mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Phát huy những kết quả đã đạt được, lực lượng công an tỉnh Hà Nam với quyết tâm chính trị cao nhất.
Tiếp tục nỗ lực thực hiện hiệu quả đề án 06, thiết thực phục vụ quyền và lợi ích của nhân dân.
Chuyển đổi số bắt đầu từ người dân, lấy người dân làm trung tâm.
Nên lực lượng công an các huyện, thị xã, thành phố và lực lượng công an cơ sở đã không quản ngày đêm.
Triển khai thực hiện đồng bộ có hiệu quả các nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tiến hành cấp căn cước công dân gắn chip và mã số định danh cho các giáo dân và công dân sinh sống.
Làm việc, học tập tại thành phố Hồ Chí Minh. Công an tỉnh Hà Nam đã vào đây để giúp đỡ bà con xa quê hương và hỗ trợ bà con trong công việc là đổi căn cước công dân, là cái ý nghĩa rất là tốt cho bà con.
Thời gian về quê để thay đổi cái căn cước công dân. Trong 4 ngày, từ ngày 31 tháng 12 năm 2022 đến ngày 3 tháng 1 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam.
Đã triển khai việc cấp căn cước công dân gắn chip và mã số định danh cho hơn.

Công an tỉnh Hà Nam là một trong những giải pháp chủ động, sáng tạo rất hiệu quả, lần đầu được áp dụng.
Việc làm này tạo thuận lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí cho những người dân xa quê sinh sống.
Tại tp hcm không bị gián đoạn trong việc thực hiện thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công chủ yếu thuộc nhiều lĩnh vực như việc làm.
Bảo hiểm y tế, giáo dục, đất đai, thuế, nhà ở.
Năm 2023 được xác định là năm quyết định đối với sự thành công của đề án 06.
Chính vì vậy, với tinh thần trách nhiệm cao.
Hà Nam là một trong những địa phương đang được chọn làm mẫu, làm điểm trong thực hiện đề án 06.
Đã và đang thể hiện quyết tâm đảm bảo tiến độ các công việc, nhiệm vụ của đề án. Trong thời gian qua, thực hiện sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an cũng như là của Cục Cảnh sát Quản lý hành chính trật tự xã hội, thì với cái chức năng nhiệm vụ được giao thì chúng
Tôi cũng đã chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp và các nhiệm vụ để thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh Hà Nam. Trong đó chúng tôi tập trung vào cái cấp căn cước công dân.
Gắn chip điện tử cho công dân đến đủ cái độ tuổi theo quy định.
Đến cái thời điểm hiện nay thì cũng đã cấp được trên 97% cho số công dân đến độ tuổi được cấp theo quy định.
Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh phối hợp với Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an huyện Thanh Liêm.
Tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn cài đặt.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID cho 100 cán bộ công nhân viên.
Tại công ty cổ phần 199 thuộc địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Tại buổi tuyên truyền, cán bộ công nhân viên công ty đã được hướng dẫn cách sử dụng ứng dụng VNeID.
Và những tiện ích mà ứng dụng này mang lại cho công dân.
Các đồng chí đã coi như vậy là tận tình giúp đỡ chúng tôi để coi như thực hiện cái đề án.
06 cũng như cái tiện ích như vậy.
Của người dân chúng tôi. Hiệu quả của chuyển đổi số từ cộng đồng.
Và rất mong là người dân sẽ tiếp tục phối hợp cùng với lực lượng công an.
Để cùng nhau thực hiện triển khai đề án 06.
Tỉnh Hà Nam đã hoàn thành việc kết nối cổng dịch vụ công.
và hệ thống thông tin một cửa điện tử của tỉnh.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thực hiện số hóa, hỗ trợ cư trú cấp căn cước công dân.
Định danh điện tử, số hóa dữ liệu hộ tịch.
Đã hoàn thành và thực hiện giải quyết thủ tục hành chính hàng ngày.
của mười một dịch vụ công dân
Dịch vụ công của công an tỉnh được giao.
Đã triển khai thực hiện 22 trên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Thiết thực, góp phần tạo nhiều tiện ích thuận lợi.
Cho người dân và doanh nghiệp. Mỗi lần tôi đi công tác mà tôi thì tôi phải xuống ủy ban, tôi đăng ký các.
Thủ tục hành chính. Thế từ khi có cái dịch vụ này thì rất là tiện lợi cho tôi. Có thể là tôi ngồi ở nhà hoặc quán cà phê hoặc đâu đó của một cái công ty đối tác, tôi chỉ cần với một cái điện thoại thông minh của tôi. Đấy, thì tôi có thể là tôi thao tác, tôi lấy tất cả các thủ tục hành chính với các cần thiết trên đấy nên là rất là tiện lợi.
Công an huyện Thanh Liêm đã đưa ra nhiều giải pháp hiệu quả thường xuyên.
Tuyên truyền sâu rộng về tiện ích của thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và tài khoản định danh điện tử trên các tiện ích của thiết bị thông minh.
Người dân, cơ quan và doanh nghiệp đứng chân trên địa bàn.
Đã tham gia vào các nhóm Zalo, Facebook cộng đồng.
Để nắm bắt kịp thời các thông tin nội dung có liên quan chính thống.
Từ cơ quan chức năng.
Khi triển khai thực hiện đến nay thì người dân cũng rất là phấn khởi.
Cơ bản là người dân cũng rất là tích cực.
Như là việc tham gia làm căn cước công dân gắn chip điện tử.
Rồi đến giải quyết các thủ tục hành chính ở cơ quan đơn vị của đối với xã.
Thì cán bộ chuyên môn cũng hướng dẫn bà con nhân dân.
Thực hiện các thủ tục trên các phương tiện công nghệ thông tin.
Áp dụng công nghệ thông tin và thực hiện rất là có hiệu quả.
Bên cạnh đó, các tổ công tác thực hiện đề án 06.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, tập trung tuyên truyền, vận động.
Giúp người dân hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng của đề án 06.
Tuyên truyền về lợi ích, hiệu quả của việc thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú.
Thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Tài khoản định danh điện tử, cách thức thực hiện các thủ tục.
Dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử.
Thuộc các lĩnh vực như phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử, đăng ký xe ô tô, xe máy, xe gắn máy, xe điện.
Riêng trong việc thu hồi vũ khí tự chế, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ đã có những kết quả khả quan.
Nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính, bảo đảm liên thông.
Minh bạch, thuận lợi, an ninh an toàn khi giải quyết thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân cấp phường xã theo tinh thần nghị quyết 12.
Công an tỉnh Hà Nam đã tham mưu tỉnh ủy ban hành công văn số 641 CVTU ngày 27 tháng 12 năm 2022.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, xác định tập trung hoàn thành thắng lợi mục tiêu về xây dựng nhà ở.
Doanh trại trụ sở làm việc cho công an xã thị trấn.
đến hết năm hai nghìn hai mươi ba
Phấn đấu hoàn thành việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại đối với 100% công an xã, thị trấn.
Đến hết năm 2025, hoàn thành việc xây dựng nhà ở doanh trại đối với 100% công an xã thị trấn.
Theo nghị quyết 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Để đảm bảo hoàn thành mục tiêu của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đến năm 2025, 100% công an xã, thị trấn được xây dựng trụ sở làm việc.
Đảng ủy Công an tỉnh đã tích cực khẩn trương phối hợp với các sở.
Ngành địa phương tham mưu cho tỉnh bố trí quỹ đất, bố trí nguồn vốn xây dựng trụ sở công an xã thị trấn.
Đến nay thì tất cả các cái xã, thị trấn trên địa bàn thì đã xong cái vị trí quy hoạch.
Trong năm 2023 thì chúng tôi cũng đang chỉ đạo là đối với 7 xã là thông báo địa điểm và triển khai cái việc mà xây dựng trong cái giai đoạn 2023. Xác định rõ những kết quả thành tích đạt được của lực lượng công an xã, phường, thị trấn trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn trật.
và triển khai việc xây dựng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Nhân dân phục vụ. Tập trung xây dựng, chỉnh đốn, nâng cao chất lượng các cấp ủy, chi bộ trực thuộc Đảng bộ Công an huyện, thực hiện nghiêm các nguyên tắc, phương thức trong sinh hoạt, hoạt động của tổ chức Đảng, tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu.
Hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Nghị quyết 12 sau gần một năm thực hiện đã thể hiện nội dung tư duy mới.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, phục vụ hiệu quả phát triển kinh tế, nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Và đến đây, chương trình Nghị quyết 12 cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.